Ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc giữa Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về việc chia sẻ dữ liệu dùng chung trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm phục vụ công tác truy vết và quản lý tiêm phòng covid mười chín.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đồng chí Nguyễn Huy Dũng, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các đơn vị của ba bộ xây dựng.
Các phương án triển khai kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian sớm nhất, đảm bảo tiết kiệm và hiệu quả.
Đồng thời, đề nghị Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ chia sẻ kinh nghiệm.
Trong việc tích hợp cơ sở dữ liệu dùng chung trong quản lý y tế và quản lý tiêm chủng.
Phối hợp về chuyên môn kỹ thuật để Bộ Công an có thể nhanh chóng triển khai việc kết nối.
Và sử dụng dữ liệu quốc gia về dân cư vào công tác truy vết ca nhiễm covid mười chín.
Xác thực thông tin công dân phục vụ quản lý phương tiện, quản lý tiêm chủng.
Góp phần kiểm soát dịch bệnh trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thống nhất biểu mẫu tờ khai y tế.
Sử dụng một mã qr duy nhất cho mỗi cá nhân, tránh gây nhầm lẫn, tạo thuận lợi cho người dân.
Trong việc khai báo y tế. Việc tích hợp quản lý thông tin truy vết trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và xác thực thông qua mã qr, đảm bảo xác thực thông tin công dân nhanh chóng, chính xác.
Góp phần nâng cao hiệu quả truy vết, đồng thời kiểm soát di chuyển của người dân và phương tiện.
Tại các chốt kiểm dịch.